Thưa quý vị, trong thời gian tránh dịch Covid-19 và chăm sóc vợ sinh con ở Trà Vinh.
Đỗ Tấn Lộc, sinh năm 1990, ngụ phường Tân Thuận Tây, quận 7, tp Hồ Chí Minh.
Đã tán tỉnh và có quan hệ yêu đương với con gái chủ tiệm vàng.
Lộc nói dối nhân tình là đã ly thân vợ, hai người phát sinh tình cảm nam nữ.
Thời gian sau, Lộc cùng gia đình chuyển về thành phố Hồ Chí Minh nhưng vẫn giữ liên lạc với nhân tình.
Thời gian này, Lộc cũng thường xuyên thuê xe từ thành phố Hồ Chí Minh về Trà Vinh để thăm nhân tình.
Khoảng 5 giờ sáng ngày 19 tháng 9 năm 2022, Công an phường Tân Thuận Tây, quận 7, tp hcm.
Tiếp nhận đối tượng tên Lộc lái ô tô loại 7 chỗ đến đầu thú về hành vi hãm hại người khác.
Thời điểm trên, Lộc chở theo nạn nhân là cô gái trẻ đã tắt thở.
Được bỏ vào trong túi sách màu đen.
Lộc khai nhận trên ô tô là xác của TTQ sinh năm 1990, ngụ tỉnh Trà Vinh, là nhân tình của mình.
Qua xác minh, nạn nhân là con gái chủ tiệm vàng ở Trà Vinh, đã ly dị chồng và có con riêng.
Bản thân Lộc cũng đã có vợ và hai con.
Chiều 18 tháng 9, Lộc và chị Quy hẹn nhau để đi sửa sang sắc đẹp.
Trên đường di chuyển, chị Quy và Lộc xảy ra cự cãi căng thẳng, gây ra mâu thuẫn.
Trong lúc giằng co, Lộc cầm con dao gọt trái cây tác động làm nạn nhân tắt thở.
Lộc sau đó ghé cửa hàng ven đường mua túi sách màu đen bỏ nạn nhân vào và lái ô tô về thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi được người thân vận động, Lộc đã ra đầu thú.
Theo Thượng tá Hoàng Bình Thạch, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 7.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an quận 7 đã trao đổi.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm.
Tiến hành các bước điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 đã tiến hành khám nghiệm nạn nhân.
Xác định nguyên nhân tắc thở của nạn nhân là do sốc mất máu.
Cơ quan điều tra tạm giữ tang vật gồm ô tô hiệu Mitsubishi Xpander.
Bộ quần áo của Lộc khi gây án, bộ quần áo của nạn nhân.
Túi du lịch vải màu đen đựng xác nạn nhân.
Một con dao đã gãy lưỡi, 860 triệu đồng cùng nhiều loại nữ trang của nạn nhân.
Ngay sau đó, công an quận 7 đã chuyển vụ.
Việc đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận thụ lý theo thẩm quyền.
Trong ngày 19 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã phối hợp với công an tỉnh Trà Vinh.
Di Lý Lộc đến địa điểm xảy ra vụ án để tổ chức thực nghiệm hiện trường.
Đồng thời chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến công an tỉnh Trà Vinh.
Để điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Thượng tá Võ Văn Quốc, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Trà Vinh cho biết.
Quá trình điều tra, Lộc thành khẩn khai báo hành vi phạm tội.
Theo lời khai của Lộc, ngày 18 tháng 9, Lộc đã thuê ô tô nói trên.
Cùng tài xế di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh đến tỉnh Trà Vinh.
Lộc hẹn nạn nhân gặp tại chợ Đại An, huyện Trà Cú để đưa đi làm răng tại Vĩnh Long.
Khi đến khu vực chợ Đại An, Lộc yêu cầu tài xế vào quán uống nước.
Lộc sau đó tự lái ô tô đi đón chị Quy để đưa đi ăn uống.
Lộc ngồi ghế tài xế, còn nạn nhân ngồi ở hàng ghế phía sau.
Trên đường đi từ xã Đại An đến khu vực trước trung tâm giáo dục nghề nghiệp.
Giáo dục thường xuyên thuộc huyện Châu Thành, Lộc và chị Quy xảy ra cự cãi.
Chị Quy yêu cầu Lộc phải ly dị vợ để chung sống với mình.
Sau đó, Quý lấy điện thoại đòi gọi điện thoại cho mẹ ruột của Lộc.
Nên anh ta đã giật điện thoại làm văng xuống sàn xe.
Lộc dừng xe lại, từ ghế trước bước ra ghế sau.
Trong lúc nói chuyện, cả hai tiếp tục xảy ra cự cãi, giằng co.
Khi hai bên giằng co.
Đã va vào túi xách của Lộc nên làm rơi con dao mang theo để gọt trái cây.
Quy cầm con dao thì bị Lộc chụp lấy.
Lộc cầm dao tác động nạn nhân, gây thương tích.
Do vết thương ở cổ chảy nhiều máu, một lúc sau nạn nhân nằm bất động.
Lộc lên ghế tài xế ngồi, cởi bỏ áo dính máu, cho vào túi ni lông và lái ô tô chạy tiếp.
Chạy được khoảng 5 km, Lộc dừng xe vào cửa hàng ven đường, mua túi xách lớn màu đen.
Lộc lái xe đến đoạn đường vắng thì dừng lại.
Và bỏ nạn nhân vào trong túi sách.
Sau đó Lộc dùng cồn diệt khuẩn lau chùi máu trên con dao và trên băng ghế.
Rồi tiếp tục điều khiển xe chạy về hướng thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc này, Lộc điện thoại cho tài xế nói phải ở lại nên yêu cầu tài xế tự đón xe về.
Trên đường đi, điện thoại của chị Quy liên tục đổ chuông nhưng Lộc không nghe máy.
Lộc chạy xe đến cầu Cổ Chiên và lấy hai điện thoại của nạn nhân ném xuống sông.
Sau đó chạy thẳng về nhà anh ruột ở xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo cán bộ điều tra, quá trình lấy lời khai, Lộc tỏ ra ân hận về hành vi đã gây ra.
Lộc đã khóc và nói có ý định tự kết liễu cuộc đời của mình.
Theo lời khai của Lộc, thời điểm giữa năm 2021, dịch Covid-19 bùng phát mạnh.
Lộc về quê vợ ở Trà Vinh tránh dịch và chăm sóc vợ trong thời gian sinh con.
Nhà vợ Lộc cách nhà nạn nhân vài trăm mét.
Lộc thường mua tã, sữa cho con, sau đó quen biết và tán tỉnh con gái chủ tiệm vàng.
Hai người phát sinh tình cảm nam nữ.
Thời gian sau, Lộc cùng gia đình chuyển về thành phố Hồ Chí Minh nhưng vẫn giữ liên lạc với nhân tình.
Thời gian này, Lộc cũng thường xuyên thuê xe từ thành phố Hồ Chí Minh về Trà Vinh để thăm nhân tình.
Lộc khai nhận trong thời gian quen chị Quy, Lộc nói dối là ly thân với vợ, đang chờ làm thủ tục ly hôn.
Trên đường đi, đến gần thành phố Trà Vinh, tôi và Quy xảy ra cự cãi do Quy không thấy quyết định ly hôn của tôi với vợ.
Thấy căng thẳng nên tôi dừng xe ven lề.
Quỳ thấy Lộc vẫn còn đeo nhẫn cưới nên cả hai tiếp tục căng thẳng.
Quý lấy điện thoại đòi gọi cho mẹ ruột của Lộc nói rõ chuyện cả hai có quan hệ tình cảm.
Vì chuyện này, Lộc và Quy càng căng thẳng hơn, sau đó xảy ra giằng co và dẫn đến án mạng.
Quá trình làm việc với cán bộ điều tra, người thân của chị Quy cũng thông tin với gia đình, không hề hay biết con gái có quan hệ tình cảm với Lộc.
Theo gia đình, Quy không tiết lộ việc có quan hệ tình cảm với.
Trước hôm gia đình nhận được thông báo từ công an quận 7 việc chị Quy bị sát hại.
Chiều 18 tháng 9, nạn nhân rời khỏi nhà và nói đi công việc.
Khi đi, chị Quy mang theo số tiền 850 triệu đồng để gửi vào ngân hàng và số lượng lớn nữ trang mà gia đình đã mua của khách vãng lai.
Số tiền này và nữ trang đã được cơ quan điều tra khám nghiệm thu giữ.
Người thân chị Quy cho hay, khoảng 16 giờ, gia đình gọi cho chị Quy nhiều lần nhưng không liên lạc được.
Nên nghĩ rằng đang làm răng.
Đến tối, gia đình không thấy chị Quy về và điện thoại không liên lạc được.
Nên đã đi tìm và hỏi thăm có tai nạn giao thông không, nhưng không có trường hợp nào xảy ra.
Đến sáng ngày 19 tháng 9, gia đình chị Quy được công an quận 7 thông báo nạn nhân đã bị hãm hại.
Thượng tá Võ Văn Quốc, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Trà Vinh cho biết.
Cơ quan điều tra đã ra lệnh tạm giữ đối với Lộc và củng cố hồ sơ để khởi tố bị can.
Tiến hành các bước tố tụng tiếp theo.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Nguyễn Hồng Thái, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Với thông tin ban đầu như vậy, cơ quan công an sẽ tiến hành thụ lý tin báo.
Tiến hành xác minh để làm rõ sự việc, làm căn cứ giải quyết theo quy định của pháp luật.
Đồng thời tiến hành khám nghiệm nạn nhân, khám nghiệm hiện trường, thu thập các dấu vết để lại trên chiếc xe ô tô.
Thu giữ hung khí gây án, giám định vân tay và các biện pháp nghiệp vụ khác để xác định sự thật.
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy lời khai của đối tượng là đúng, đối tượng có quan hệ tình cảm với nạn nhân.
Do mâu thuẫn đã sát hại nạn nhân, lời khai của đối tượng phù hợp với các dấu vết để lại trên cơ thể nạn nhân.
Phù hợp với không khí gây án.
Cơ quan cảnh sát điều tra sẽ khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lộc về tội giết người.
Theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Theo luật sư Thái, từ thông tin ban đầu.
Cho thấy điều đáng chú ý trong vụ án này là mối quan hệ giữa đối tượng gây án và nạn nhân là mối quan hệ tình cảm yêu đương.
Quan hệ yêu đương này là vi phạm hôn nhân một vợ một chồng, thiếu trung thủy.
Đây là yếu tố để xác định tính chất của sự việc, đánh giá nhận thức, đạo đức của người gây án, là một trong những căn cứ để quyết định hình phạt.
Luật sư Thái phân tích, thông thường khi nóng giận ghen tuông, người ta sẽ thiếu kiểm soát cảm xúc, có những hành vi côn đồ.
Tuy nhiên, sau khi cơn nóng giận qua đi.
Sự việc nghiêm trọng xảy ra, người thực hiện hành vi có thể sợ hãi bỏ trốn để tránh trách nhiệm.
Có những trường hợp, sau khi sự việc xảy ra, đối tượng nhận thức được hành vi của mình là sai phạm.
Sẵn sàng đối mặt với sự thật, chấp nhận chịu trách nhiệm pháp lý để đã trình báo sự việc với cơ quan chức năng.
Khi sự việc chưa bị phát giác mà đối tượng gây án tự mình thừa nhận hành vi, tự mình khai báo với cơ quan chức năng.
Đây là tình tiết có thể được xem xét giảm nhẹ một phần trách nhiệm hình sự.
Hành vi này được xác định là tự thú.
Vâng thưa các bạn, dù được giảm nhẹ một phần trách nhiệm hình sự.
Hành vi của đối tượng cũng là vi phạm đạo đức xã hội và vi phạm pháp luật.
Hành vi đáng lên án vì tước đoạt tính mạng của người khác.
Bởi vậy nếu bị xử lý về tội giết người, đối tượng có thể phải đối mặt với hình phạt cao nhất của tội danh này.
Là phạt tù từ 12 đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Đối tượng gây án không chỉ phải chịu hình phạt của pháp luật.
Cũng như bản án lương tâm sẽ theo đến cuối đời.
Những người thân của hai bên đều hứng chịu nỗi đau.
Mẹ mất con, có cái lớn lên thiếu đi sự chăm lo của người mẹ, người cha trong gia đình.